Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong những năm qua, công tác xuất khẩu lao động đã đạt được nhiều thành tựu nổi bật.
Nhờ làm tốt công tác này, nhiều công ăn việc làm đã được tạo ra, thu nhập của hàng triệu người lao động được cải thiện, diện mạo của nhiều vùng quê trên cả nước cũng nhờ đó mà đổi thay từng ngày.
Nhưng bên cạnh những kết quả đã đạt được thì xuất khẩu lao động ở nước ta cũng phải đối mặt với những vấn nạn, trong đó đặc biệt là vấn nạn lao động chui.
Để tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này, ngày hôm nay chúng tôi đã mời tới trường quay ông Nguyễn Lương Trào, Chủ tịch Hiệp hội Xuất khẩu Lao động.
Xin chào ông Nguyễn Lương Chào và cảm ơn.
Xin chào anh Long.
Và ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự mà nhóm phóng viên của chương trình đã thực hiện về chủ đề này.
Sau 2 năm chờ đợi, con trai vẫn không được đi xuất khẩu lao động theo chính ngạch.
Gia đình bà Toàn đã quyết định tìm đến công ty môi giới xuất khẩu lao động.
Số tiền bỏ ra để sang được Hàn Quốc cao gấp 3 lần so với những người khác.
Nhưng thực tế khác xa với những thỏa thuận ban.

Làm ít lương mà thấp mà không đúng với hợp đồng lại chuyển chuyển nhiều công ty lắm. Lao động chui khiến người lao động sẽ phải đối mặt với rất nhiều rủi ro, bị lợi dụng, bóc lột, thậm chí đe dọa tính mạng mà không được các cơ quan chức năng bảo vệ.
Bị chủ đánh đập, thậm chí là bị.
Nợ lương và thậm chí là còn bị quỵt lương.
Nhưng tuy nhiên các anh chị em không dám khai báo với cảnh sát, với chính quyền địa phương.
Bởi vì là các anh chị em thường sợ là bị trục xuất về nước.
Mình cũng có chứng kiến là bạn bè bị bắt đứng từ xa nhìn thấy.
Đấy, mình chạy ra ngoài đường thì nhìn thấy bạn bè bị bắt.
Rồi bị bắt rồi còng tay đưa lên xe rồi về làm các thủ tục rồi thì cũng phải vào tù ngồi.
Tính từ năm 2007 đến năm 2017.
Nước đã có 60 doanh nghiệp bị thu hồi giấy phép do vi phạm các quy định của luật người Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài.
Đặc biệt, có tình trạng doanh nghiệp không hề được cấp phép mà vẫn tiếp nhận đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Đây chính là lỗ hổng trong công tác quản lý lĩnh vực này.
Rõ ràng là cái vào cuộc để mà tăng cường kiểm tra, thanh tra, xử lý là chúng ta làm không tốt.
Dẫn đến là người lao động gặp hết sức là khó khăn.
Và trong chức năng quản lý nhà nước.
Thì công tác tuyên truyền định hướng cho người lao động không ai làm.
Và làm, nếu có làm cũng không hết trách nhiệm của mình.
Cho nên là dẫn đến người lao động không hiểu được.
Thứ ba là chúng ta không công khai minh bạch các doanh nghiệp xuất khẩu lao động.
Doanh nghiệp nào làm tốt, doanh nghiệp nào làm chưa tốt và doanh nghiệp nào không đủ điều kiện để làm.
Như vậy, nếu không đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho người lao động.
Cũng như có sự tăng cường thanh kiểm tra của cơ quan chức năng.
Thì lao động bất hợp pháp chắc chắn sẽ vẫn còn tiếp diễn.
Thưa Nguyễn Lương Trào, năm 2017 là năm thứ tư liên tiếp mà xuất khẩu lao động lập kỷ lục.
Về số lượng người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài.
Vậy ông có thể cho biết là hiệu quả của công tác đưa người lao động làm việc.
Ở nước ngoài của Việt Nam như thế nào ạ?
Nói hiệu quả của cái hoạt động xuất khẩu lao động trong năm vừa qua.
Thì thứ nhất là cái số lượng của chúng ta đã đưa đến một cái quy mô tương đối là đột biến.
Tức là trên 120.000 người một năm.
Đấy là một cái rất đáng kể.
Và hàng năm thì chúng ta kết quả của nó là tạo việc làm cho cái số lao động này.
Đồng thời nữa là việc làm có thu nhập cao hơn trong nước.
Hàng năm thì họ gửi về tất cả những người lao động Việt Nam đang làm việc nước ngoài.
Là gửi về nước.
Khoảng 3, nói chẵn là khoảng 3 tỷ đô la Mỹ.
Đấy là cái tiền ròng mà người ta gửi về.
Sau khi đã trừ tất cả các cái chi phí sinh hoạt tại bên nước đó.
Cái kết quả đó không phải chỉ dừng ở cái con số này.
Một cái kết quả lớn và sâu xa hơn.
Tôi cho rằng là ngày càng chúng ta càng có những cái thị trường mà chất lượng cao hơn.
Lương tốt hơn, điều kiện học tập người lao động tốt hơn.
Đặc biệt là Nhật Bản.
Nhật Bản thì trong năm vừa qua tăng rất rất.
Rất mạnh. Và đây chính là cái cơ hội để một cái lực lượng thanh niên trẻ Việt Nam.
Được học tập, được trau dồi kỹ năng nghề nghiệp và ngoại ngữ.
Để sau khi trở về có một cái phát triển tốt hơn ở tại đất nước.
Đây là cái lâu dài.
Bên cạnh những hiệu quả tốt như ông vừa chia sẻ thì.
Có một bộ phận không nhỏ người lao động Việt Nam cư trú bất hợp pháp tại nước bạn.
Hay còn gọi là lao động chui.
Vậy những đối tượng này đã bỏ trốn theo các hình thức nào?
Thực ra thì nó có nhiều con đường.
Dẫn đến cái hiện tượng lao động mà ta gọi là lao động chui.
Hay nói cách khác là lao động bất hợp pháp hoặc là lao động không có giấy tờ hợp pháp tại.
Đất nước đến.
Thì tôi cho rằng ít nhất nó có 5 cái dạng, 5 cái kênh.
Thứ nhất là cái kênh người lao động Việt Nam.
Tham gia chương trình xuất khẩu lao động chính thống, hợp pháp của nhà nước.
Đi qua các công ty xuất khẩu lao động.
Hết nhiệm kỳ rồi, không muốn về nước.
Tìm cách ở lại để hy vọng có lương cao hơn.
Rồi có thu nhập tốt hơn.
Về nước thì không khó tìm những việc mà lương có thể cao như ở nước ngoài.
Như thế có nghĩa là gì?
Ở cái dạng này thì bản thân các công ty xuất khẩu lao động đưa họ đi.
Thì bao giờ cũng muốn đưa về.
Mà nếu không họ sẽ chịu phạt kinh tế rất nặng nề.
Nhưng người lao động thì cố tình ở lại.
Đấy là một kênh.
Cái thứ hai nữa là cái dạng người lao động Việt Nam đi du học tự túc ở nước ngoài.
Tất cả những người mà tham gia chương trình này với một cái mục tiêu rõ ràng.
Quyết tâm đi học để mà có kỹ năng, có nghề nghiệp, có kiến thức thì là rất tốt.
Không ai người ta bỏ trốn ra ngoài.
Nhưng rất tiếc là một bộ phận cũng không nhỏ.
Là bằng cái mục tiêu thực chất của họ là đi kiếm việc ở nước ngoài.
Nếu đi theo chương trình thực tập sinh, tu nghiệp sinh chính thống.
Thì cái yêu cầu học tập nó đòi hỏi cao hơn.
Anh phải qua cái thời gian đọc học ít nhất là 4 đến 6 tháng.
Nhưng đi con đường này thì có khi có thể nó hy vọng nó dễ hơn.
Bộ phận thứ ba, cái kênh thứ ba tức là đi học nghề.
Thế nhưng mà ở lại chứ không về.
Đấy là cái.
Cái dạng thứ ba.
Dạng thứ tư là đi du lịch và cuối cùng ở lại.
Từ đây hoàn toàn xuất phát ngay từ đầu là bất hợp pháp.
Ngay từ đầu.
Tức là anh đi du lịch, mục tiêu của anh đi lao động.
Lẽ ra đi lao động anh phải có visa lao động thì mới đi.
Nhưng ở đây anh đi du lịch, anh ở lại, anh trốn ở lại.
Và như thế thì trở thành lực lượng bất hợp pháp.
Và cuối cùng cái dạng thứ năm tức là cái di dân qua biên giới.
Một cách thường xuyên, ngắn hạn.
Thì đây là cái lực lượng thứ năm bổ sung vào cái lực lượng lao động chui.
Việc xuất khẩu lao động chui thì sẽ mang lại những cái hậu quả như thế nào?
Với cá nhân người lao động nói riêng và với uy tín của Việt Nam nói chung?
Có thể nói là cái lao động chui thì nó mang lại nhiều cái tác hại.
Đối với cả người lao động và đối với đất nước.
Cái tác hại thứ nhất là bản thân người lao động mất tư cách hợp pháp.
Đây là một cái nguy hiểm nhất.
Và từ cái đó thì họ phải sống một cuộc sống chui lủi.
Lúc nào cũng lo.
Lo bị bắt, bị trục xuất về nước thì mất tất cả các chi phí.
Đấy là cái dạng thứ hai.
Thứ ba nữa thì tiền lương là không bảo đảm.
Có thể tháng đầu được trả lương tương đối.
Nhưng mà sau đó thì thường là họ quỵt lương, họ trả thấp.
Mà lúc bây giờ anh không kêu ai được.
Nếu kêu thì anh lại sợ là bị trục xuất khỏi về nước.
Đây là những vấn đề rất là không ổn về thu nhập.
Rồi đã như thế thì bảo hiểm xã hội, bảo hiểm rủi ro là không được bảo đảm.
Khi có những tai nạn.
Rủi ro thì rất nguy hiểm và không ai bảo vệ mình.
Và cái thứ năm quan trọng hơn nữa là.
Anh tự làm mất cái tương lai phát triển nghề nghiệp của mình một cách lâu dài.
Như thế nếu anh đi chấp nhận đi bất hợp pháp, đi chui.
Hoặc anh trốn ra ngoài, từ hợp pháp trốn ra ngoài.
Thì rõ ràng anh mất hẳn cái tương lai nghề nghiệp.
Ai mà có thể bảo đảm rằng anh sau quá trình trốn đó.
Anh có thể vẫn có thể phát triển tốt nghề nghiệp của mình.
Đấy là cái người lao động thì ít nhất là có 5 cái tác hại như vậy.
Thế còn đối với cái chung thì rõ ràng là.
Việt Nam mình mà càng có nhiều lao động bỏ trốn.
Làm chui như thế, thậm chí hợp pháp biến thành bất hợp pháp như thế.
Thì rõ ràng là mình sẽ mất uy tín.
Đó, mình mất uy tín.
Và đây là một vấn đề mà những doanh nghiệp nào.
Những tổ chức nào mà đưa người lao động đi bất hợp pháp theo cách đó.
Thì rõ ràng họ cũng chịu một cái thiệt hại rất lớn.
Rồi cũng gây khó cho các cái doanh nghiệp ở nước ngoài. Họ.
Thậm chí họ phải đình lại, họ không được nhận lao động nước ngoài nữa.
trong khi dây chuyền sản xuất ra

Như thế là mất cả cơ hội việc làm cho những người khác ở Việt Nam.
Những quốc gia khác và gây thiệt hại cho cả cái nước đến.
Thì đấy là cái tác hại như vậy.
Vâng, đó rõ ràng là những cái hậu quả rất lớn.
Cho cả người lao động cũng như là cho uy tín của Việt Nam.
Và tôi nghĩ rằng là doanh nghiệp cũng như người lao động.
Đều đã được khuyến cáo về những hậu quả mà họ phải chịu.
Tuy nhiên, tại sao những cái tình trạng này nó vẫn tiếp diễn ạ?
Có thể nói là nếu mà nói về nguyên nhân của cái việc này thì nó rất nhiều.
Nhưng mà tôi có thể khái quát lại.
Nó có bốn năm cái nguyên nhân.
Thứ nhất, trước hết đó là do cái nhận thức của người lao động.
Ý thức của người lao động.
Trước cái nhiệm vụ của mình.
Và đối với dân tộc, đối với cái địa phương mình.
Đối với cái tổ chức gửi mình đi nước ngoài. Đấy.
Mình chưa làm tròn.
Quy lại nó là cái nhận thức người lao động.
Nguyên nhân thứ hai là cái tuyên truyền giáo dục.
Cũng như là giáo dục cái ý thức dân tộc cho người lao động.
Tôi muốn nói là từ cái lúc còn nhỏ.
Học sinh trong nhà trường, gia đình, xã hội.
Rồi đến lúc doanh nghiệp tiếp cận đến người lao động.
Chúng tôi cho rằng cái hiệu quả của công tác giáo dục này.
Tuyên truyền này nó còn hạn chế.
Nguyên nhân thứ ba là những cái tổ chức hoặc doanh nghiệp.
Có liên quan đến việc tổ chức cho người lao động đi.
Ví dụ đi xuất khẩu lao động.
Ví dụ đi du lịch.
Ví dụ đi du học tự túc.
Ví dụ đi học nghề.
Thì họ cũng có thể có những cái sơ suất nhất định.
Trong cái quá trình quản tác nghiệp.
Trong quá trình tuyển chọn, tuyển lựa những con người này.
Làm sao phát hiện được đúng mục tiêu thực của anh là chấp nhận đi lao động.
Chứ không bỏ trốn ra ngoài.
Hoặc là cái quá trình quản lý chăm sóc họ.
Còn có những sơ suất dẫn đến cái việc này.
Và cái nữa là cái phối hợp liên ngành.
Giữa cơ quan chức năng với nhau để mà xử lý vấn đề này.
Thì tôi cho là cái hiệu quả cũng chưa cao.
Và cái cuối cùng.
Cái thứ năm là.
Cái xử phạt một cách nghiêm minh.
Đối với người lao động.
Cũng chưa phải đã thực thi được tốt.
Mặc dù văn bản thì có chế tài.
Nhưng mà cái xử lý còn đang rất ít.
Thì nguyên nhân thì tôi cho là có.
Khái quát lại nó có 5 cái nguyên nhân như vậy.
Vậy để khắc phục.
Tình trạng này theo ông.
Chúng ta sẽ cần có những giải pháp như thế nào?
Về giải pháp.
Thì tôi cho rằng.
Nói một cách khái quát.
Thì nó có ba cái nhóm giải pháp.
Cái thứ nhất.
Nó đi trúng vào những vấn đề.
Về cái ý thức người lao động.
Thì ở đây.
Rõ ràng chúng ta phải.
Tăng cường cái giáo dục.
Nâng cao nhận thức và ý thức.
Trách nhiệm của người lao động.
Trước cái công việc họ đi nước ngoài.
Một cái hệ thống giáo dục này.
Không phải chỉ đến đợi đến khi.
Họ vào doanh nghiệp.
Hay một cái tổ chức nào đó.
Cho đi nước ngoài.
Với giáo dục.
Vâng, phải ngay cả từ nhỏ.
Cả một quá trình như thế.
Thì cái đó là một cái phải làm.
Mạnh mẽ hơn.
Và kiên trì hơn nữa.
Để tạo ra một cái sự chuyển biến.
Đấy là đối với người lao động.
Thứ hai nữa là cái.
Các cái tổ chức có liên quan vấn đề này.
Thì anh cũng phải tổ chức.
Cái công việc của mình.
Một cách nó hết sức là chú đáo.
Hết sức là chú đáo.
Và anh phải quán xuyến.
để làm được
Sao đó hạn chế.
Thấp nhất cái cơ hội.
Để cho người ta.
Có thể nghĩ đến bỏ trốn.
Trước hết bằng cách chăm sóc tốt.
Để người ta yên tâm với công việc.
Thứ hai nữa là cách quản lý.
Tôi cho cái đó.
Cũng là một cái đặt ra.
Riêng với hệ thống.
Các doanh nghiệp làm nhiệm vụ.
Đưa người lao động đi làm việc nước ngoài.
Người ta gọi tắt là.
Doanh nghiệp xuất khẩu lao động.
Thì chúng tôi đã xây dựng.
Một cái bộ quy tắc ứng xử.
Dùng cho các doanh nghiệp.
Hoạt động trong lĩnh vực này.
Cái bộ tăng sử này.
Được xây dựng dựa trên.
Ba cái cơ sở.
Thứ nhất là.
Dựa trên cái hệ thống luật pháp của Việt Nam.
Thứ hai, dựa trên các công ước.
Luật pháp quốc tế.
Chuẩn mực quốc tế về lĩnh vực này.
Và thứ ba là thực tiễn Việt Nam.
Đây là chuẩn mực đạo đức.
chuẩn mực nghề nghiệp
Nếu doanh nghiệp thực hiện tốt cái việc này.
Thì nó cũng góp phần.
Giảm thiểu cái tỷ lệ bỏ trốn.
Thì cái hướng.
các doanh nghiệp xuất khẩu hoạt động
Chúng tôi đang vận động.
Là tự nguyện.
Thực hiện cái bộ quy tắc ứng xử này, chuẩn mực đạo đức, chuẩn mực nghề nghiệp này.
Chăm lo tốt người lao động.
Để giúp cho cái thương hiệu của mình tốt lên.
Nhưng đồng thời chính quá trình đó.
Cũng giúp cho hạn chế những cái tiêu cực.
Mặt tiêu cực, mặt trái của người lao động.
Một lần nữa cảm ơn ông Nguyễn Lương Trào.
Đã tham gia chương trình.
Xin cảm ơn anh Long và các quý vị khán giả.
Thưa quý vị và các bạn.
Như đã phân tích ở trên.
Việc xuất khẩu lao động hợp pháp.
Mang lại rất nhiều lợi ích cho chúng ta.
Tuy nhiên, lao động chui.
Thì sẽ mang lại rất nhiều những hậu quả xấu.
Cho cả cá nhân người lao động.
Cũng như cho uy tín của Việt Nam.
Đây không phải là một vấn đề mới.
Nhưng trong bối cảnh.
Việt Nam hội nhập ngày càng sâu rộng hơn.
Với thế giới.
Thì đó sẽ là bài toán.
Mà chúng ta cần phải hết sức.
Nhanh chóng tìm ra giải pháp.
Để có thể giải quyết được vấn đề.
Hy vọng rằng trong một tương lai không xa.
Thì chúng ta sẽ có những giải pháp.
Thực sự hiệu quả.
Để giải quyết triệt để vấn nạn này.
Đến đây thì chương trình Câu chuyện hội nhập.
ngày hôm nay của chúng tôi
Cũng xin được khép lại.
Một lần nữa, cảm ơn ông Nguyễn Lương Trào.
Đã tham gia chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.